Những con số siêu khủng với số tiền mà bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Phát chiếm đoạt của SCB.
Số tiền ngân hàng SCB huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân để bà Trương Mỹ Lan rút ruột.
Số tiền hối lộ quan chức, số bị hại đầu tư mua trái phiếu Vạn Thịnh Pháp, số tài sản bị kê biên của Mỹ Lan.
Đủ thấy đây là một đại án tham nhũng lớn nhất từ trước đến nay, có sự tiếp tay rất lớn của các cán bộ thoái hóa biến chất.
Những con số khổng lồ.
Chỉ đọc những con số liên quan đến đại án Vạn Thịnh Phát, chắc hẳn nhiều người choáng váng vì số tiền chiếm đoạt lớn tới mức tương đương tổng tài sản của 5 người giàu nhất Việt Nam cộng lại, khoảng 13,2 tỷ đô la Mỹ.
Xô đổ mọi kỷ lục về tham ô, tham nhũng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại Việt Nam từ trước đến nay.
Thông qua ngân hàng SCB, bà Trương Mỹ Lan đã huy động tiền gửi tiết kiệm của người dân và rút ruột 1 triệu.

Sau đó, thành lập hơn 1.000 doanh nghiệp lớn nhỏ hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát, gồm các công ty con, công ty thành viên trong và ngoài nước.
Nhóm công ty này được chia thành nhiều tầng lớp với hàng trăm cá nhân được thuê đứng tên đại diện pháp luật.
Là người có quan hệ họ hàng, cán bộ, công nhân viên Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, giúp bà Trương Mỹ Lan khống 916 hồ sơ vay vốn rút tiền.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB hơn 304 tỷ đồng.
Cùng lãi phát sinh là 129.372 tỷ đồng, là tổng cộng hơn 415.000 tỷ đồng.
Tiếp tay góp phần cho Trương Mỹ Lan tham ô là 41 lãnh đạo cán bộ ngân hàng SCB, 15 cựu cán bộ ngân hàng nhà nước, 3 cựu cán bộ thanh tra chính phủ, 1 cựu cán bộ kiểm toán nhà nước.
Trong đó phải kể đến Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 Ngân hàng Nhà nước.
Bị cáo buộc nhận hối lộ 5,2 triệu đô la Mỹ, khoảng 118 tỷ đồng Việt Nam.
Để bao che, bưng bít cho những sai phạm của tập đoàn tội phạm Vạn Thịnh Phát và bà trùm mafia Trương Mỹ Lan trong quá trình thanh tra kiểm tra ngân hàng SCB.
Số tài sản bị kê biên của Trương Mỹ Lan gồm 589 tỷ và 15 triệu đô la Mỹ, 43 tài khoản ngân hàng gần 2.100 tỷ đồng, 789 tỷ trong tài khoản mở tại ngân hàng SCB của công ty cổ phần Sài Gòn Kim Cương.
Giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy chứng nhận công trình xây dựng, 269 nhà đất cho thuê và 21 hợp đồng công chứng, 1.237 bất động sản tại các công ty liên quan, một du thuyền, hai tàu, 19 ô tô của bà Trương Mỹ Lan và cháu gái Trương Huệ Vân do các pháp nhân đứng tên cùng nhiều cổ phần của bà Lan tại các công ty có liên quan.
Nhìn vào số tài khoản khủng đó đủ thấy mức độ giàu có của bà Lan ra sao.
và để có được số tài sản đối với các công ty có liên quan các công ty có liên quan các công ty có liên quan các công ty có liên quan
Đoạn rút ruột SCB rất cao tay mà bất cứ ai nghe thấy cũng phải ngả mũ chào thua bởi đầu óc có sỏi của người đàn bà thủ đoạn này.
Thủ đoạn lũng đoạn tinh vi.
Mặc dù không giữ chức vụ tại ngân hàng SCB, nhưng bà Trương Mỹ Lan lại là người chi phối lũng đoạn, chỉ đạo toàn bộ hoạt động của ngân hàng này với vai trò là cổ đông lớn.
Vì từ khi sáp nhập năm 2012 đến nay.
Bà luôn nắm cổ phần chi phối từ 85% đến 91,5%. Số cổ phần còn lại do 4.000 cổ đông nhỏ lẻ nắm giữ.
Để thực hiện kế hoạch rút ruột SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đã xây dựng hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát với hơn 1.000 doanh nghiệp có quan hệ chặt chẽ với nhau.
Trong đó, SCB có vai trò đặc biệt quan trọng, được sử dụng như một công cụ tài chính để cấp vốn cho các công ty trong hệ sinh thái.
Tại ngân hàng SCB, Trương Mỹ Lan bố trí người thân tín của mình giữ các chức vụ chủ chốt của ngân hàng.
Đồng thời nắm quyền điều hành, chi phối, chỉ đạo toàn bộ hoạt động của ngân hàng.
Biến SCB trở thành công cụ tài chính để tổ chức huy động tiền gửi.
Từ đó, bà Lan chỉ đạo thuộc cấp tại SCB và hệ sinh thái tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Sử dụng hàng nghìn cá nhân, pháp nhân để lập cả nghìn bộ hồ sơ khống đứng tên vay vốn của ngân hàng.
Các tài khoản ký khống này đều thực hiện rút.
Tiền tại SCB trước khi hợp đồng tín dụng, thủ tục thế chấp tài sản được hoàn thiện.
Giúp sức đắc lực cho Trương Mỹ Lan rút ruột SCB chính là tỷ phú Chu Lập Cơ, quốc tịch Trung Quốc, thường trú tại Hồng Kông, chồng của bà Lan.
Ông Chu Lập Cơ là cổ đông chính, chiếm 99,26% cổ phần.
Chủ tịch hội đồng quản trị giữ vai trò cao nhất tại công ty cổ phần đầu tư Times Square.
Ông Cơ được bà Lan trao đổi.
đề nghị lấy tài khoản của trương mỹ lan
Án Times Square, khu liên hợp văn phòng, khách sạn, căn hộ cao cấp, trung tâm thương mại tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo cho các khoản vay đứng tên các cá nhân, tổ chức do bà Lan chỉ định tại ngân hàng SCB.
Từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 12 năm 2014, bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo các cá nhân tại SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và công ty Times Square thực hiện thủ tục lập các hồ sơ vay vốn khống để giải ngân cho 73 khoản vay.
Tổng số tiền giải ngân là hơn 29.000 tỷ đồng.
Các khách hàng này đều là lao động tự do hoặc nhân viên tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Có người nhà, người quen làm việc tại ngân hàng SCB.
Được bà Mỹ Lan nhờ đứng tên các khoản vay và được trả tiền công từ 15 đến 40 triệu đồng mỗi năm.
Năm 2017, các khoản nợ đến hạn nhưng không thể trả nợ được.
Do đó, ông Chu Lập Cơ đã ký biên bản họp Đại hội đồng cổ đông công ty Times Square Việt Nam.
Nội dung tiếp tục dùng tài khoản của dự án Times Square để thế chấp đảm bảo nghĩa vụ thanh toán các khoản nợ vay.
Các khách hàng đang vay vốn tại ngân hàng SCB với dư nợ vay được đảm bảo tối đa là hơn 35.000 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm ngày 17 tháng 10 năm 2022, còn 46 khoản vay của 46 khách hàng tại SCB.
Với dư nợ gốc là hơn 19.500 tỷ đồng, nợ lãi hơn 19.600 tỷ đồng.
Tổng cộng dư nợ là hơn 39 tỷ đồng.
Trong đó, tổng giá trị tài sản đảm bảo của các khoản vay mà ông Cơ ký các tài liệu để hợp thức thủ tục vay vốn SCB, tổng giá trị là hơn 30.000 tỷ đồng.
Do đó, cơ quan điều tra cáo buộc chồng của Chủ tịch Vạn Thịnh Phát liên đới gây thiệt hại cho SCB là hơn 9.000 tỷ đồng.
Cánh tay đắc lực giúp cho Trương Mỹ Lan chính là Trương Huệ Vân.
Sinh năm 1988, vợ của ca sĩ Thanh Bùi, cháu ruột của Trương Mỹ Lan.
Vân được bà Lan tin tưởng giao đứng tên cổ phần, vốn góp, tham gia quản lý, điều hành nhiều công ty khác nhau có hoạt động kinh doanh thuộc tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Từ năm 2020, Trương Huệ Vân đã chỉ đạo nhân viên cấp dưới thành lập, sử dụng 52 công ty ma và 4 công ty có hoạt động thật, 50 khoản vay, tạo lập 155 khoản vay khống để rút tiền khỏi ngân hàng SCB.
Tính đến ngày 17 tháng 10 năm 2022,
Khoản vay này còn dư nợ hơn 2.800 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, đủ căn cứ xác định Trương Huệ Vân đã thực hiện hành vi giúp sức đồng phạm với Trương Mỹ Lan thực hiện hành vi phạm tội tham ô tài sản.
Liên đới chiếm đoạt số tiền hơn 1.000 tỷ đồng, gây thiệt hại số nợ lãi phát sinh hơn 25 tỷ đồng.
Giúp sức cho Trương Mỹ Lan còn có các lãnh đạo cấp cao tại ngân hàng SCB gồm Đinh Văn Thành, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị ngân hàng SCB.
Bùi Anh Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB, Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Trương Khánh Hoàng, nguyên quyền Tổng giám đốc Ngân hàng SCB. Trần Thị Mỹ Dung, nguyên Phó Tổng giám đốc Ngân hàng SCB.
Tạ Chiêu Trung, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB là những người có chức vụ quyền hạn tại Ngân hàng SCB.
Đây là những người Lan tin tưởng, thân tín, có trình độ, hoạt động lâu năm trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Được Lan chỉ đạo vào các vị trí chủ chốt tại ngân hàng SCB, trả mức lương cao từ 200 đến 500 triệu đồng mỗi tháng.
Để làm nhiệm vụ xét duyệt cấp tín dụng cho khách hàng vay vốn khống theo chỉ đạo của Lan.
Các hồ sơ chứng từ khống nhằm hợp thức việc rút các khoản tiền này ra khỏi ngân hàng SCB để phục vụ cho mục đích cá nhân của Trương Mỹ Lan.
Để thực hiện được hành vi rút chiếm đoạt tiền từ ngân hàng SCB thông qua thủ đoạn vay.
Bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã có.
Sự tiếp tay của các đối tượng tại công ty thẩm định giá.
Để phát hành các chứng thư thẩm định giá giúp hợp thức các hồ sơ vay vốn của nhóm Vạn Thịnh Pháp.
Kết quả điều tra xác định có 7 cá nhân là đại diện pháp luật, thẩm định viên của 5 công ty thẩm định giá.
Gồm công ty Tầm Nhìn Mới, công ty MHD, công ty Thiên Phú, công ty E Sim và công ty DATC.
Có hành vi thông đồng giúp sức cho các đối tượng tại ngân hàng SCB tạo lập hồ sơ vay vốn khống.
Nhận quà để bao che.
Tuy nhiên, giúp SCB thoát án ngoạn mục phải kể đến sự giúp sức triệt để của các cá nhân là lãnh đạo cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngày 1 tháng 8 năm 2017, ông Nguyễn Văn Hưng, Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Quyết định thành lập đoàn thanh tra liên ngành gồm 18 thành viên do Đỗ Thị Nhàn.
Vụ trưởng vụ thanh tra giám sát các tổ.
Chức tín dụng vụ 1, sau này là Cục 2 thuộc Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng làm trưởng đoàn.
Tiến hành thanh tra ngân hàng SCB.
Quá trình thanh tra phát hiện nhiều chỉ tiêu phản ánh thực trạng SCB rất xấu.
Hệ số an toàn, nợ xấu, tỷ lệ cho vay bất động sản đều cao hơn rất nhiều so với kế hoạch tái cơ cấu.
Đặc biệt, trong quá trình thanh tra phát hiện hàng loạt khách hàng cùng địa chỉ có tổng dư nợ tại SCB hơn 122.800 tỷ đồng.
Tuy nhiên, quá trình thanh tra, đoàn thanh tra đã bị mua chuộc nên đã báo cáo không trung thực.
Không đầy đủ kết quả thanh tra cho Ngân hàng Nhà nước, nên cơ quan này không có đủ thông tin.
Tài liệu phục vụ tham mưu, chỉ đạo xử lý các sai phạm của SCB, ngăn chặn hành vi phạm tội của Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Hầu hết trong số 20 thành viên đoàn thanh tra SCB năm 2018 đều nhận tiền của Trương Mỹ Lan và ngân hàng này.
Trong đó, nhiều nhất là bà Đỗ Thị Nhàn.

Thanh tra đã nhiều lần gặp gỡ Trương Mỹ Lan, lãnh đạo ngân hàng SCB và 4 lần nhận hối lộ với tổng số tiền là 5,2 triệu đô la Mỹ, tương đương là hơn 118 tỷ đồng.
Còn Nguyễn Văn Hưng nhiều lần nhận tiền từ SCB, tổng số tiền là 390.000 đô la Mỹ, hơn 8,7 tỷ đồng và hiện đã giao nộp toàn bộ.
Tuy nhiên, dù thủ đoạn có tinh vi, xảo quyệt, lọc lõi đến đâu, nhưng lưới trời lồng lộng, Trương Mỹ Lan vẫn không thoát được sự trừng phạt của pháp luật.
Bản thân bà Lan cũng bị đối tác là đại gia Nguyễn Cao Trí, chủ tịch tập đoàn Capella lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt số tiền 40 triệu đô la Mỹ, tương đương là 1.000 tỷ đồng.
Ông Trí và bà Lan bắt đầu quen biết nhau từ năm 2017 và sau đó hợp tác đầu tư trong một số dự án bất động sản cũng như mua cổ phần công ty.
Ông Trí đã nhận tổng cộng 1.000 tỷ đồng từ bà Lan thông qua các giao dịch như chuyển nhượng, cổ phần và đầu tư dự án.
Tuy nhiên, các giao dịch này không có giấy tờ hợp lệ và không có biên nhận.
Sau khi bà Lan bị bắt, ông Trí đã tự ý lập, hoàn thiện hồ sơ thanh lý, hợp đồng chuyển nhượng và hợp đồng ủy thác đầu tư trị giá là 1.000 tỷ đồng mà không có sự thỏa thuận với bà Lan.
Ngày hôm nay, mùng 4 tháng 3, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đang gấp rút hoàn tất công tác chuẩn bị để xét xử vụ án Vạn Thịnh Phát liên quan tới các bị cáo Trương Mỹ Lan cùng 85 bị cáo khác vào ngày mai, mùng 5 tháng.
Hai phòng xử rất lớn của Tòa án Nhân dân tp Hcm được liên thông để xét xử.
Nhân viên của Tòa án Nhân dân tp Hcm sắp xếp lại bàn ghế, đảm bảo đủ chỗ ngồi cho mọi người tham dự.
Theo đại diện Tòa án Nhân dân tp Hcm, do số lượng người tham dự quá đông lên đến gần 3.000 người được triệu tập, nên phiên tòa lần này sẽ lắp đặt màn hình theo dõi vụ án ở các phòng.
Phía bên ngoài, công tác an ninh cũng được triển khai nghiêm ngặt để đảm bảo cho phiên tòa diễn ra.
Tất cả những người tham dự phiên tòa phải có giấy mời hoặc giấy triệu tập.
Đại diện Tòa án Nhân dân tp Hcm cũng cho biết, đơn vị đã bố trí riêng một phòng với hệ thống camera giám sát.
Hệ thống phòng cháy chữa cháy để chứa 104 thùng hồ sơ, nặng nhất 6 tấn, với hơn 1 triệu bút lục để phục vụ cho việc lưu trữ, nghiên cứu hồ sơ.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong gần 2 tháng, từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4, do thẩm phán Phạm Phương Toản.
Chánh tòa hình sự Tòa án Nhân dân tp Hcm làm chủ tọa.
Có 10 kiểm sát viên thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm giữ quyền công tố tại tòa.
Trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan bị truy tố về ba tội đưa hối lộ, vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng và tham ô tài sản.
Những bị cáo còn lại bị truy tố về một trong các tội tham mô tài sản, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về hoạt động của ngân hàng.
Gần 200 luật sư tham gia bào chữa cho bị cáo và bảo vệ quyền lợi, lợi ích hợp pháp của các bên liên quan.
Trong đó, riêng bị cáo Trương Mỹ Lan có 5 luật sư tham gia bào chữa, gồm luật sư Phan Trung Hoài, Phan Minh Hoàng, Nguyễn Huy Thiệp, Giang Hồng Thanh và luật sư Trương Thanh Đức.
Hiện toàn bộ các bị cáo đã được di lý từ các trại giam vào trại giam T17, huyện Củ Chi ở tp Hcm.
Trước khi diễn ra phiên xử.
Nhiều bị cáo đã tự nguyện hoặc tác động gia đình nộp tiền, tài sản để khắc phục hậu quả.
Trong đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định ông Chu Lập Cơ, chồng của bà Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Quảng trường Thời đại Times Square đã khắc phục 1 tỷ đồng.
Cháu gái bà Trương Mỹ Lan là bị cáo Trương Huệ Vân đã khắc phục hơn 1,063 nghìn tỷ đồng và 3.000 đô la Mỹ.
Liên quan đến vụ án.
Ông Dương Tấn Trước.
Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và sản xuất Tường Việt.
Bị truy tố tội tham mô tài sản với vai trò đồng phạm của bà Trương Mỹ Lan.
Tài liệu điều tra cho thấy.
Đủ căn cứ xác định ông Dương Tấn Trước đã giúp sức, đồng phạm với bà Trương Mỹ Lan thực hiện hành vi tham mô tài sản.
Chiếm đoạt hơn 4.752 tỷ đồng, gây thiệt hại số nợ lãi phát sinh là hơn 605 tỷ đồng.
Sau khi vụ án được khởi tố vào ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Ông Trước và công ty Tường Việt.
Đã trả lại SCB hơn 813 tỷ đồng.
Gồm dư nợ gốc là 801,8 tỷ đồng và dư nợ lãi hơn 11 tỷ đồng.
Đối với hai khoản vay của công ty Tường Việt và công ty Việt Đức.
Việc này đã được cơ quan điều tra đánh giá là khắc phục hậu quả.
Cơ quan điều tra xác định.
Ông Trước còn nhận của bà Trương Mỹ Lan hơn 2.697 tỷ đồng.
Trong số này, ông Trước đã đưa lại cho bà Lan là 249,5 tỷ đồng.
Thông qua cô cháu gái ruột là.
Trương Huệ Vân của bà Lan.
Đến nay, còn hơn 2.204 tỷ đồng.
Ông Trước xin tự nguyện trả lại toàn bộ số tiền này cho bà Lan.
Để khắc phục hậu quả của vụ án.
Thời điểm Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao hoàn tất cáo trạng.
Bị cáo đã nộp khắc phục là 52 tỷ đồng.
Một đại gia khác được nhắc đến là ông Nguyễn Cao Trí.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Văn Lang và Công ty Capella.
Cuộc gặp gỡ đầu tiên giữa bà và ông Nguyễn Cao Trí là vào năm 2000.
Thông qua một người quen có tên là Hồ Quốc Minh giới thiệu.
Những thương vụ hàng triệu đô la Mỹ giữa ông Nguyễn Cao Trí và bà Trương Mỹ Lan.
Cũng bắt đầu từ đây.
Cầm 1.000 tỷ đồng của bà Trương Mỹ Lan.
Sau khi Chủ tịch Vạn Thịnh Pháp bị bắt.
Ông Trí đã lạm dụng tín nhiệm, chiếm đoạt số tiền trên.
Trước khi diễn ra phiên tòa.
Viện kiểm sát nhân dân tối cao xác định ông Trí đã nộp khắc phục.
Hơn 657 tỷ đồng và hơn 3,3 triệu đô la Mỹ.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Bà Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Đã nộp khắc phục 4,8 triệu đô la Mỹ.
Và 10 sổ tiết kiệm ngân hàng có tổng số tiền là hơn 10 tỷ đồng.
Các bị cáo khác cũng nộp tiền khắc phục.
Như ông Nguyễn Văn Hưng.
Cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Là 390.000 đô la Mỹ.
Bà Nguyễn Thị Phụng.
Cựu Phó Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Là 20.000 đô la Mỹ và 210 triệu đồng.
Bị cáo Vương Đỗ Anh Tuấn.
Cựu trưởng phòng thanh tra thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Nộp 20.000 tỷ đồng.
Nguyễn Văn Thủy.
Cựu Phó trưởng Ban Giám sát tổng hợp, Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Nộp 21.000 tỷ đồng và 60 triệu đồng.
Lê Thanh Hà.
Cựu Phó Chánh Thanh tra Kiểm toán Nhà nước.
Cựu trưởng phòng kiểm toán ngân hàng 1.
Kiểm toán nhà nước chuyên ngành 7.
Nộp 14 tỷ đồng và 100 triệu đồng.
Trần Văn Tuấn.
Cựu thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại.
Tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp.
Thuộc thanh tra chính phủ nộp 6.000 tỷ đồng và 40 triệu đồng.
Nguyễn Tuấn Anh.
Cựu công chức vụ thanh tra giám sát các tổ chức tín dụng trong nước.
Thuộc cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước và Vũ Khánh Linh.
Cựu Phó trưởng phòng thanh tra Ngân hàng Thương mại Cổ phần.
Thuộc Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Ngân hàng nhà nước nộp 100 triệu đồng.
Nguyễn Duy Phương.
Cựu thanh tra viên vụ thanh tra giải quyết khiếu nại.
Tố cáo khối nội chính và kinh tế tổng hợp.
Nộp 1.000 usd và 20 triệu đồng.
Nguyễn Văn Dũng.
Cựu phó giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
Nộp 15.000 usd và 400 triệu đồng.
Nguyễn Thị Phi Loan.
Cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp hcm nộp 470 triệu đồng.
Võ Văn Thuần.
Cựu phó chánh thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh.
1,85 tỷ đồng.